Theo Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Yên Bái, do ảnh hưởng của vùng gió hội tụ trên cao phát triển hơn 5.000 m, sáng nay trên địa bàn tỉnh Yên Bái đã có mưa to và dông.
Mưa rông đã làm tốc mái 12 nhà dân tại thị xã Nghĩa Lộ. Mưa to cũng gây xuất hiện lũ trên các suối, sông Thao, đoạn chảy qua Yên Bái.
Mưa lớn gây sạt ta luy âm tại km số 6 400, tỉnh lộ 175B, nối huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái, đi huyện Mường La, tỉnh Sơn La.
Cảnh báo nguy cơ lũ quét và sạt lở đất tại huyện Mù Cang Chải, Trạm Tấu, Văn Yên, Trấn Yên, Yên Bình và Lục Yên.